Thưa quý vị, vào ngày hôm qua mưa lớn kéo dài cả ngày tại thủ đô Hà Nội đã khiến cho nhiều tuyến đường bị ngập lụt và ách tắc giao thông cục bộ.
Vậy mưa lớn có kéo dài sang ngày hôm nay không hả chị?
Vâng, thì chị Thu Trang và quý vị khán giả, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Thì ngày hôm nay ở khu vực Bắc Bộ cũng như là thủ đô Hà Nội thì vẫn xảy ra mưa vào bất kỳ thời điểm nào trong ngày.
Có nơi mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, lượng mưa phổ biến trong khoảng là từ 20 đến 40 mm.
Quý vị đề phòng với ngập úng cục bộ ở những nơi trũng thấp và đặc biệt là các sườn đồi núi và ta lui.
Nguy cơ cao xảy ra hiện tượng sạt lở đất đá sau chục ngày mưa.
Bà con ở vùng núi cao thì không nên ngủ lại tại các lán trại.
Vâng ạ, và các khu vực khác cũng cần phải lưu ý đến mưa to, đó chính là Nam Bộ.
Dự báo mưa thì sẽ tăng dần và đặc biệt là ở Bình Phước và Đồng Nai sẽ có mưa to.
Mưa xuống sau một chuỗi ngày nắng hạn thì sẽ tiềm ẩn nguy cơ lốc sét và gió giật mạnh nguy hiểm.